Chiều qua, Công an thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Tôn Thất Thạnh, Giám đốc CDC Đà Nẵng.
Cùng hai thuộc cấp là bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, trưởng khoa xét nghiệm, và bà Lê Thị Kim Chi, nhân viên khoa xét nghiệm.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản trong hoạt động mua sắm, sử dụng sinh phẩm, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại CDC Đà Nẵng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2020 đến năm 2021, ông Tôn Thất Thạnh cùng các đồng phạm đã móc nối với công ty Việt Á.
Nhằm mục đích tham mô số vật tư xét nghiệm COVID-19 được thành phố Đà Nẵng mua để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ông Thạnh đã chỉ đạo Nhàn và Chi làm giả sổ sách, chứng từ để nâng khống, chuyển hóa hàng chục ngàn mẫu gộp xét nghiệm COVID-19 thành mẫu đơn.
Đồng thời biến hàng chục ngàn bộ sinh phẩm xét nghiệm được tài trợ thành bộ sinh phẩm xét nghiệm mua của công ty Việt Á.
Số vật tư dôi dư sau khi phù phép, ông Thạnh đã cùng các đồng phạm chuyển lại cho công ty Việt Á để chiếm đoạt số tiền với giá trị thỏa thuận.
Theo xác định ban đầu của cơ quan điều tra, giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 4 tỷ 63 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra, củng cố chứng cứ để sớm đưa vụ.